Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là thành viên Ban chỉ đạo thay ông Vũ Văn Tám, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ông Doãn Mậu Diệp, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội là thành viên Ban chỉ đạo thay ông Phạm Minh Huân.
Ông Trần Tiến Dũng, Thứ trưởng Bộ Tư pháp là thành viên Ban chỉ đạo thay ông Đinh Trung Tụng.
Nhằm loại bỏ tình trạng tiêu cực nhũng nhiễu, lấy sự hài lòng của cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.
Làm thước đo đánh giá chất lượng hiệu quả hoạt động cung cấp dịch vụ công.
Tổng cục Hải quan vừa ban hành kế hoạch cải cách hành chính năm hai nghìn.
Trong đó quy định công chức trực tiếp giải quyết thủ tục hành chính.
Không được yêu cầu người thực hiện nộp thêm giấy tờ, hồ sơ, lệ phí ngoài quy định.
Kế hoạch cũng nêu rõ thực hiện quyết liệt nghị quyết 36A NQCP về chính phủ điện tử.
Và các nghị quyết khác của Chính phủ liên quan đến ứng dụng công nghệ thông tin.
trong đó trọng tâm là phấn đấu đến hết năm hai nghìn mười chín
Năm 2017, 100% thủ tục hành chính được cung cấp dịch vụ công trực tuyến tối thiểu mức độ 3.
Thủ tục hành chính thuộc các lĩnh vực cốt lõi của ngành hải quan.
Được cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Cũng theo kế hoạch, triển khai mở rộng về phạm vi, số lượng doanh nghiệp thực hiện thủ tục hành chính.
Thông qua cơ chế một cửa quốc gia và cơ chế một cửa ASEAN.
Mở rộng cơ chế một cửa quốc gia tại cảng biển, cảng thủy nội địa.
Cảng dầu khí ngoài khơi và triển khai cơ chế một cửa quốc gia.
Với thủ tục tàu bay xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết đến tháng 6 năm 2000.
Sẽ cơ bản hoàn thành cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất cho các tổ chức và cá nhân.
Theo đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội sẽ tập trung vào 3 nhiệm vụ trọng tâm.
Như cải cách thể chế để đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Nâng cao kỷ luật, kỷ cương hành chính, tăng cường thanh tra công vụ.
Kết hợp với hiện đại hóa nền hành chính, nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.
Giảm số lượng thủ tục hành chính của sở còn 75 thủ tục.
Giảm thời gian thực hiện trung bình từ 30 đến 50%.
Theo kế hoạch, đối với những dự án phát triển nhà ở.
Các tổ chức cá nhân mua nhà ở hay diện tích sàn kinh doanh thương mại.
Đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính đối với chủ đầu tư.
Sở Tài nguyên Môi trường sẽ chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan.
Kiểm tra hồ sơ pháp lý cấp giấy chứng nhận cho người mua nhà.
Được biết, Sở đã phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Đầu tư Văn Phú Trung Kính bàn giao nhà.
Đồng thời với việc trao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các khách hàng mua căn hộ.
Đây là dự án đầu tiên của thành phố Hà Nội thực hiện song song hai hình thức.
Trao căn hộ và trao giấy chứng nhận sở hữu căn hộ cho cư dân.
Ubnd tỉnh Hòa Bình vừa họp trực tuyến với các huyện, thành phố tổng kết công tác tiếp dân.
Giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo trên địa bàn tỉnh năm hai nghìn mười chín.
Và triển khai phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Theo kế hoạch, các cấp chính quyền địa phương phải chủ động nắm tình hình.
Kịp thời giải quyết những vấn đề phát sinh khiếu nại tố cáo ngay tại cơ sở.
Tăng cường đối thoại với công dân, không để phát sinh điểm nóng.
Hạn chế công dân tập trung đông người lên tỉnh và trung ương khiếu.
Năm 2016, Bộ phận tiếp công dân tỉnh Hòa Bình đã tiếp nhận 826 đơn thư các loại.
Giảm 70,7% so với cùng kỳ.
Các đơn thư khiếu nại tố cáo đều được phân loại và xử lý kịp thời theo đúng quy định của pháp luật.
Năm 2017, tỉnh Hòa Bình sẽ bố trí cán bộ có năng lực, trình độ chuyên môn phù hợp.
Thực hiện nhiệm vụ tiếp công dân, đảm bảo cơ sở vật chất và chế độ.
Chính sách cho các cán bộ tiếp công dân theo quy định của pháp luật.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm các hành vi gây dối.
Lăng mạ chính quyền tại trụ sở tiếp công dân và trụ sở cơ quan hành chính nhà nước.
Hiện nay tình trạng nợ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Làm ảnh hưởng đến chế độ quyền lợi của người lao động và gây khó khăn.
Trong việc triển khai thực hiện chế độ, chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Năm 2016 vừa mới khép lại, toàn ngành bảo hiểm xã hội đã phải chạy nước rút.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ thu, giảm nợ đọng.
Để tìm hiểu nguyên nhân cũng như giải pháp của vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Chính sách bảo hiểm xã hội được coi là hệ thống an sinh xã hội quan trọng.
Thể hiện sự phát triển và tiến bộ của một đất nước.
Mỗi người ở mỗi độ tuổi đều có quyền lợi và trách nhiệm tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Đối với người ở độ tuổi lao động và đang tham gia lao động.
Đối tượng bắt buộc tham gia bảo hiểm xã hội.
Áp dụng theo điều 4, điều 13, điều 17, quyết định 959 QD BHXH.
Chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế hoạt động dựa trên nguyên tắc cơ bản.
Đóng, hưởng được hình thành và phát triển đã tạo ra bước đột phá quan trọng.
Về sự bình đẳng của người lao động, về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Khi đó người lao động làm việc ở các thành phần kinh tế khác nhau.
Làm việc trong các ngành nghề khác nhau, ở từng địa bàn khác nhau.
Theo các hình thức khác nhau.
Đều được tham gia thực hiện các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Phạm vi đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế không ngừng được mở rộng.
Đã thu hút hàng triệu người lao động làm việc trong các thành phần kinh tế khác nhau tham gia.
Khuyến khích họ tự giác thực hiện nghĩa vụ và quyền lợi bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tạo được sự an tâm, tin tưởng và yên tâm lao động sản xuất kinh doanh.
Những quyền lợi của người lao động khi tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đã góp phần thu hút nguồn lao động vào nền sản xuất xã hội.
Giữ gìn và nâng cao thể lực cho người lao động trong suốt quá trình lao động sản xuất.
Sự an tâm của người lao động cũng như sự bảo vệ sức lao động của họ.
Thông qua chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đã trở thành một chính sách thu hút nguồn lao động vào nền sản xuất xã hội.
Đảm bảo sự ổn định và thúc đẩy sản xuất phát triển.
Trong khi đó, số lượng doanh nghiệp thành lập mới.
Cùng với số lượng người lao động tăng lên năm hai nghìn.
Cho thấy sức ép trong thực hiện các chính sách an sinh xã hội vô cùng lớn.
Mặc dù vậy, thực tế việc nợ đọng bảo hiểm xã hội hàng năm không giảm.
Và các đơn vị bảo hiểm xã hội vẫn không ngừng chạy nước rút.
Vào thời điểm cuối năm để tăng thu, giảm nợ động.
Là trung tâm chính trị, kinh tế của cả nước.
Hà Nội có số đơn vị, doanh nghiệp, lao động tham gia thụ hưởng bảo hiểm xã hội rất lớn.
Vì thế sức ép trong vấn đề thu, giảm nợ đọng của Bảo hiểm xã hội thành phố rất lớn.
Tính đến hết tháng 12 năm 2016, Bảo hiểm thành phố Hà Nội đã thu được gần 29.200 tỷ đồng.
Vượt 2% so với kế hoạch Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Tuy nhiên, kết quả thu trên vẫn còn một chỉ tiêu khiến Hà Nội trăn trở.
Đó là số tiền nợ đọng, số doanh nghiệp nợ đọng.
Cũng như tỷ lệ nợ so với số thu vẫn còn tương đối lớn.
Hiện vẫn còn 6.000 doanh nghiệp trên địa bàn nợ bảo hiểm xã hội gần 1.500 tỷ.
Cao hơn so với tỷ lệ Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao dưới 4%.
Điều đó đồng nghĩa với gần 10 vạn người lao động không được giải quyết các chế độ.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Ảnh hưởng đến chính sách an sinh xã hội trên địa bàn thủ đô.
Nhìn lại năm 2016, Bảo hiểm xã hội Hà Nội đã có quyết tâm lớn.
Trong việc tăng thu, giảm nợ đọng so với năm hai nghìn mười tám.
Đóng góp chung vào công tác thực hiện chính sách an sinh xã hội chung của thủ đô.
Cũng như cả nước. So với cái chỉ tiêu của năm 2015 là chúng tôi đã giảm được cái tỷ lệ nợ đọng, thu đã vượt kế hoạch, có được những cái kết quả như vậy thì chúng tôi đã phải.
Cụ thể, giao chỉ tiêu cụ thể cho từng đơn vị, bám sát các đơn vị sử dụng lao động.
Để đôn đốc thu thực hiện theo đúng quy trình.
Tại cái quyết định 959 và những đơn vị mà để nợ trên một tháng.
Chúng tôi phải đưa ra theo dõi thuộc vào những đơn vị nợ đọng.
Và đặc biệt trong 6 tháng cuối năm, chúng tôi mở một cái đợt cao điểm.
Về thi đua về việc thu và giảm tỷ lệ nợ đọng.
Cái thứ hai là chúng tôi đã phải phối hợp tích cực với các.
Sở ban ngành trên địa bàn.
Ngoài ra chúng tôi còn chỉ đạo là tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện, thị xã.
Thành lập các đoàn thanh tra liên ngành.
Chuyên đề về thu nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bản chất của bảo hiểm xã hội là sự đảm bảo bù đắp một phần.
Hoặc thay thế thu nhập của người lao động.
Khi họ bị giảm hoặc mất thu nhập do ốm đau.
Thai sản, tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, thất nghiệp.
Hết tuổi lao động hoặc chết.
Về phía xã hội, rủi ro được điều tiết.
Giúp chủ sử dụng lao động bớt những khó khăn.
Lo lắng về nguồn lao động của doanh nghiệp.
Yên tâm tổ chức sản xuất và kinh doanh.
Trên cơ sở đóng góp vào quỹ bảo hiểm xã hội.
Do nhà nước tổ chức thực hiện.
Bảo hiểm y tế là hình thức bảo hiểm.
Mang tính cộng đồng chia sẻ sâu sắc.
Được áp dụng trong lĩnh vực khám chữa bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe cho mọi người.
Không vì mục đích lợi nhuận do nhà nước tổ chức thực hiện.
Và các đối tượng có trách nhiệm tham gia.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, việc người sử dụng lao động không đóng đầy đủ.
và đúng thời gian cho người lao động.
Cũng như người lao động không nhận thức đầy đủ.
Về quyền lợi và chế độ của mình.
Khiến hệ thống bảo vệ quyền lợi chính.
Của người lao động bị ảnh hưởng.
Nguyên nhân đầu tiên là cái việc.
Chủ quan của các chủ sử dụng lao động.
Và người lao động.
Tức là chưa thấy hết cái trách nhiệm của mình.
Trong việc thực hiện các điều quy định.
Của Luật Bảo hiểm xã hội, Luật Bảo hiểm y tế.
Đối với chủ sử dụng lao động.
Thì cái hành vi chậm đóng, trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Nhưng người ta chưa hình dung ra.
Và người ta chưa thấy hết cái trách nhiệm xã hội của họ.
Còn về phía người lao động.
Thì người ta chưa thấy là cái quyền lợi.
Được tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nguyên nhân thứ hai là chúng tôi đánh giá.
Đó là nguyên nhân mang tính hơi khách quan.
Khách quan đó là bản thân.
Trong một thời gian gần đây.
Thì cái phục hồi kinh tế của chúng ta.
Cũng chưa bền vững.
Một số đơn vị sử dụng lao động.
Thực sự là khó khăn.
Không có khả năng là đóng đủ và kịp thời.
Hiện pháp luật đã quy định khung pháp lý cơ bản.
Điều chỉnh các hành vi vi phạm quy định.
Về đóng bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, các chế tài xử lý.
Vẫn chưa thực sự đủ mạnh.
Chưa sát với thực tế.

Theo quy định hiện hành.
Các hành vi vi phạm đóng bảo hiểm xã hội.
Có thể bị xử phạt hành chính.
Nhưng mức xử phạt tối đa là 75 triệu đồng.
Một cá nhân và 150 triệu đồng.
Một tổ chức.
Vì vậy các doanh nghiệp sẵn sàng chịu phạt.
Và trả lãi suất nợ bảo hiểm xã hội.
Bởi mức lãi này thấp hơn mức lãi suất.
Vay ngân hàng và không phải làm thủ tục vay.
Để tiến hành xử lý.
Một doanh nghiệp trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Cần nhiều thủ tục, quy trình phức tạp.
Trong khi doanh nghiệp thiếu sự hợp tác.
Nên nếu mức phạt không đủ gian đe.
Vi phạm vẫn tái diễn. Trên địa bàn thành phố Hà Nội của chúng tôi thì cái chế tài xử lý với các đơn vị chậm đóng, trốn đóng thì nó có một số cấp độ. Đối với những đơn vị sự vi phạm, chúng ta có thể lập biên bản vi phạm và xử lý vi phạm hành chính. Nhưng có nhiều đơn vị là không thực hiện các cái quyết định.
Việc tổ chức xét xử tại tòa án.
Sẽ phải chuyển sang thi hành án để thực hiện.
Hiện nay chúng tôi vẫn còn một số đơn vị.
Đã có bản án xét xử có hiệu lực.
Không thực hiện thi hành án được.
Bởi vì là những bản án đó là không có điều kiện thi hành.
Và chúng tôi đang là kỳ vọng.
Và một cái chế tài thứ tư.
Đó là xử lý hình sự.
Như các anh chị đã biết.
Bộ luật hình sự sửa đổi.
Có điều quy.
Định.
Về cái tội.
Các tội vi phạm về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Trong đó có tội là trốn đóng, chậm đóng.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên đến thời điểm này.
Thì Bộ luật Hình sự sửa đổi.
Chưa được triển khai thực hiện.
Cho nên chúng tôi cũng đã chuẩn bị nhiều hồ sơ.
Đã có quy chế phối hợp với công an.
Nhưng chưa thể gửi sang.
Để cho bên công an.
Thụ lý điều tra, khởi tố.
Và truy tố những cái vụ án.
Về chậm đóng, trốn đóng.
Chính vì vậy về mặt chế tài hình sự.
Hiện nay chưa thực hiện được.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Là một công cụ đắc lực của nhà nước.
Góp phần vào việc phân phối lại thu nhập quốc dân.
Một cách công bằng, hợp lý.
Giữa các tầng lớp dân cư.
Đồng thời giảm chi cho ngân sách nhà nước.
Đảm bảo an sinh xã hội bền vững.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đều được thực hiện theo nguyên tắc.
Đóng hưởng có nghĩa là.
Người nào tham gia đóng góp vào.
Quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thì người đó mới được hưởng quyền lợi.
Về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Vì vậy, đóng bảo hiểm xã hội.
Không chỉ là trách nhiệm.
Mà còn là quyền lợi.
Chính sách đóng cần phải có một chế tài đủ mạnh.
Khả thi để có thể đảm bảo.
Hệ thống an sinh xã hội được thực hiện.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Cải cách hành chính cuối cùng phát sóng.
Năm Bính Thân cũng đã hết. Hẹn gặp lại.
Quý vị khán giả vào những chương trình tiếp theo.
Trong năm mới Đinh Dậu 2013.
Chúc quý vị khán giả một năm mới an khang, thịnh vượng.